Sáng nay ngày 4 tháng 9, Bộ Giáo dục và Đào tạo đã tổ chức họp báo ngay trước thềm năm học mới.
Về những nhiệm vụ và giải pháp trọng tâm mà toàn ngành sẽ triển khai trong năm học hai nghìn.
Theo đó, lãnh đạo bộ đã trực tiếp trả lời báo chí về những vấn đề nóng đang được dư luận xã hội quan tâm.
Một trong những vấn đề nóng được báo chí đề cập nhiều trong thời gian gần đây.
Đó là những hạn chế bất cập khi triển khai đánh giá học sinh theo thông tư 30.
Và triển khai mô hình VNN.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ khẳng định việc đổi mới trong giáo dục là quá trình liên tục.
Tuy nhiên, đổi mới như thế nào cho hiệu quả thì cần phải có lộ trình và vững chắc.
Bộ sẽ rút kinh nghiệm và đã có những chỉnh sửa để phù hợp hơn.
Bản chất của ABC là không phải cho điểm mà lượng hóa để thấy được các thang bậc của sự tiến bộ.
Khi mà các cháu đạt được cái mức độ A thì như vậy các cháu rất tiến bộ.
Không chỉ kiến thức, năng lực, phẩm chất rồi những phấn đấu hoàn thành tốt là có sáng tạo.
Còn B là các cháu cũng tiến bộ như cái mức vừa phải.
Còn điểm C là các cháu phải cố gắng hơn nữa, chứ không chê là các cháu là kém.
Tương tự như vấn đề cấm dạy thêm học thêm thì việc cấm hoàn toàn là rất khó.
Vì đó là nhu cầu của xã hội.
Tuy nhiên, quan trọng là phải cấm dạy thêm tràn lan, học thêm không đúng mức.
Điều này cũng phải có lộ trình và đi cùng với quá trình đổi mới sách giáo khoa và cách thức thi cử.
Liên quan đến kỳ thi tốt nghiệp và xét tuyển đại học năm hai nghìn hai mươi.
Lãnh đạo bộ cho biết.
Sẽ tương tự như năm hai nghìn.
Trong đó, kỳ thi tốt nghiệp sẽ giao quyền cho các địa phương tự tổ chức coi thi.
Và chấm thi trên cơ sở đề thi chung của bộ. Mỗi một cháu trong một phòng thi thì có một cái mã đề thi riêng, mã thi trắc nghiệm ấy. Như vậy thì để nó tính đảm bảo cái tính là khách quan. Và như vậy thì trong trường hợp ấy thì chúng ta không cần phải tăng cường nhiều cái giáo viên đại học đi xuống đi coi thi nữa, mà ngay cái cơ chế đề thi như vậy thì nó.
Đã làm thực hiện được cái tính khách quan và chúng ta sẽ có những giải pháp để hỗ trợ các trường trong cái lọc ảo, tức là chúng ta để cho các trường thấy được là cái thành phần ảo nó là bao nhiêu và chúng ta đề xuất một cái danh sách mà có cái thí sinh mà có nhiều cái khả năng là họ trúng tuyển vào cái trường đấy để cho các trường trên cơ sở ấy mà quyết định cái số ảo nó phù hợp. Năm 2017, Bộ Giáo dục và Đào tạo sẽ vẫn tổ chức một kỳ thi chung cho các trường đại học lấy kết quả.
Nhiều ý kiến băn khoăn liệu việc này có vi phạm quyền tự chủ.
Của các trường đã được quy định trong luật giáo dục đại học.
Bộ trưởng Phùng Xuân Nhạ khẳng định đây là việc cần thiết để đảm bảo quyền lợi cho người học.
Rất nhiều trường đại học cao đẳng hiện nay là chưa có kinh nghiệm và không có điều kiện để đứng ra tổ chức.
Dẫn đến là rất khó khăn nếu như làm một mình.
Cái mặt thứ hai là mặc dù là tự chủ nhưng không có nghĩa là muốn làm gì thì làm.
Bộ vẫn phải có cái trách nhiệm đứng ra để quản lý chất lượng vì quyền lợi của người học.
Và lợi ích xã hội. Thế do vậy cái hiểu về tự chủ không có nghĩa là muốn như nào làm thì làm.
Bộ Giáo dục và Đào tạo cũng cho biết việc tự chủ là quan trọng, nhưng tự chủ phải gắn liền với năng lực và kinh nghiệm.
Bộ sẽ sớm công bố phương án tuyển sinh đến cho học sinh, phụ huynh và xã hội được biết để các em yên tâm học tập.